Có những cách riêng để tống tiễn những điều không may của năm cũ và chào đón năm mới, nhưng dùng nắm đấm để chào đón năm mới như người dân ở một thị trấn của Peru trong phóng sự sau đây thì quả là hiếm có.
Lễ hội Takanakuy hàng năm ở đây đều diễn ra đúng với ý nghĩa cái tên của nó, đó là khí máu sôi sục.
Lễ hội được tổ chức tại thị trấn Santo Tomas, tỉnh Chumbivilcas vào ngày 25 tháng 12 hàng năm.
Đây là lễ hội đặc biệt của người Peru để tiễn đen đủi năm cũ, chào đón năm mới.
Khắp nơi diễn ra các cuộc hát hò, nhảy múa, ăn uống suốt ngày đêm.
Kịch tính nhất là màn đánh nhau quyết liệt thường diễn ra vào thời điểm kết thúc lễ hội.
Truyền thống này đã có từ lâu đời, liên quan rất nhiều đến danh dự của gia đình.
Đây cũng là dịp để người dân giải quyết những hiểm khích cá nhân trong cộng đồng theo cách rất xưa, sử dụng bạo lực.
Với chúng tôi, đây là một phong tục, một truyền thống dùng để xua đuổi những bận tâm của năm cũ và chào đón một năm mới tốt lành.
Hiềm khích cá nhân không phải là lý.
Do duy nhất khiến mọi người tham gia vào các cuộc chiến trong lễ hội Takanakuy.
Một số người lại muốn chứng minh sự can đảm và khả năng chiến đấu.
Trong khi những người khác mong nhận được sự tôn trọng của cộng đồng hoặc đơn giản làm cho gia đình tự hào.
Trước đây, phụ nữ và trẻ em đều có thể tham gia, nhưng từ năm nay quy định đã thay đổi.
Bởi vì lễ hội của chúng tôi đã được công nhận là di sản văn hóa quốc gia.
Nên chúng tôi quyết định điều chỉnh.
Từ giờ chỉ những người đàn ông can đảm mới được tham gia chiến đấu.
Kết thúc lễ hội, một số người rời khỏi trường đấu với thương tích nhẹ.
Nhưng không ai thấy tức tối vì biết rằng sẽ có cơ hội cho một trận tái đấu năm sau.
Điều thú vị thể hiện tinh thần của Takanakuy là khi cuộc đấm đá chấm dứt.
Hai bên bắt tay, ôm nhau và giảng hòa.
Trong con đường học hành và tìm kiếm việc làm, cũng như sự kỳ thị từ xã hội.
Và càng không có nhiều cơ hội cho họ để tìm kiếm tình yêu và hôn nhân.
Nhưng gần đây một dịch vụ mai mối đã được lập ra ở thành phố Mumbai của nước này.
Đem đến cơ hội cho người khuyết tật cơ hội gặp gỡ những người có hoàn cảnh giống họ.
Để cùng xây dựng hạnh phúc.
Alex de Souza đang chuẩn bị đón chào ngày có thể là trọng đại nhất trong cuộc đời anh.
Tôi chưa từng nói chuyện hẹn hò với một cô gái.
Chị Huda Ansari cũng thế.
Tôi muốn tìm người chấp nhận bản thân tôi và khuyết tật của tôi.
Giống như hai người kia, Pankai, 28 tuổi, là một người mù bẩm sinh.
Anh đang trên đường tới trung tâm Mumbai, thành phố lớn nhất Ấn Độ để tìm nửa kia của mình.
Khuyết tật luôn là trở ngại lớn nhất để tìm bạn gái đối với anh.
Sự môn đăng hộ đối trong hôn nhân là điều được coi trọng ở Ấn Độ.
Bởi vậy trước giờ người khuyết tật nghiễm nhiên bị loại khi xét đến các tiêu chuẩn hôn nhân.
Sự kiện hẹn hò tập thể này là nỗ lực của nữ doanh nhân Sushmita Bubna.
Người cũng bị mù hoàn toàn từ năm lên 10 tuổi.
Sự kiện này thu hút 100 người độc thân bị khuyết tật.
Phần lớn họ đều có nghề nghiệp ổn định như nhân viên ngân hàng, kỹ sư, ca sĩ hay gia sư.
Đến giờ thì tôi rất hồi hộp, tôi rất mong tìm được bạn đời sau buổi gặp hôm nay.
Alex được ghép đôi với chị Huda.
Hai người nói chuyện rất hợp nhưng lại phát sinh trở ngại.
Alex là người Công giáo, trong khi Huda lại theo đạo Hồi.
Nhưng Alex cực kỳ lạc quan.
Nếu mọi chuyện suôn sẻ, chúng tôi sẽ tạo ra một hình mẫu mới.
Tôi đại diện cho cách sống phương Tây, cô ấy thì có những giá trị Trung Đông.
Cuộc sống của Huda trước giờ luôn được bao bọc.
Cô chưa từng rời nhà một mình và gia đình cô thì không rời mắt bảo vệ con em họ.
Ngược lại, Alex rất năng động.
Anh từng tham gia thi chạy marathon và thường xuyên ngược xuôi các con phố đông đúc của Mumbai.
Với Huda, việc được nói chuyện với Alex đã tiếp thêm sức mạnh và truyền cảm hứng cho cô.
Làm những điều cô chưa từng nghĩ mình vượt qua.
Cô tự tin hơn và thay đổi cách nhìn về khuyết tật của mình.
Tôi nói với anh ấy tôi không thể đi bộ được một mình.
Anh ấy khuyến khích tôi dùng gậy và cố gắng hết sức.
Chỉ nửa giờ nói chuyện chưa nói lên điều gì, nhưng tôi có cảm giác là anh ấy hiểu tôi.
Nếu tôi kết hôn với một người khuyết tật như mình, tôi sẽ không cảm thấy tự ti.
Lần đầu tiên trong đời, Huda đã tự đi bộ qua vài dãy phố để đi thăm chị gái.
Điều cô chưa từng làm.
Và dù cho tương lai của mối quan hệ này chưa rõ ràng.
Cuộc gặp chắc chắn thay đổi cuộc đời cô theo hướng tích cực.
Từ nhiều năm nay, Na Uy luôn nằm trong danh sách những quốc gia giàu có và hạnh phúc nhất thế giới.
Nhưng ẩn sau ánh hào quang này vẫn có một góc tối xấu xí.
Đó là việc hàng ngàn người đã bị chính phủ nước này tức quyền làm cha mẹ của chính con cái họ.
Cơ quan bảo vệ phúc lợi của trẻ em Na Uy hoạt động để bảo đảm trẻ em không phải sống.
Trong những điều kiện tác động xấu đến sức khỏe và phát triển.
Cũng như nhận được sự hỗ trợ cần thiết và quan tâm đúng lúc.
Thế nhưng nguyên tắc ngặt nghèo của cơ quan này trong nhiều trường hợp.
Đã kéo những đứa trẻ rời khỏi vòng tay chăm sóc của cha mẹ chúng.
Vì nhiều cặp vợ chồng được đánh giá là không đủ năng lực làm cha mẹ.
Chúng tôi đã chờ đợi từng tháng một để chào đón hai đứa trẻ ra đời.
Chúng tôi hát cho chúng nghe, nói chuyện với chúng khi còn là bào thai.
Khi đó, Natasha mang thai hai đứa trẻ song sinh.
Eric thì chuẩn bị được làm cha, nhưng ngày lẽ ra là hạnh phúc nhất đời họ lại trở thành bi kịch.
Những nhân viên của cơ quan bảo vệ trẻ em Na Uy, tiếng Na Uy gọi là Barnevernet, xuất hiện ở bệnh viện phụ sản.
Sau khi hai đứa trẻ ra đời, chúng tôi đã có những thời khắc tuyệt vời với chúng.
Tiếc là hạnh phúc chỉ kéo dài có 4 tiếng, họ đến và lấy chúng đi.
Điều kinh khủng nhất là phải rời bệnh viện về nhà.
Không có các con trên tay và đau đớn.
Đó là mất mát lớn nhất đời tôi mà không ai hiểu được.
Họ nói với tôi rằng tôi đã được chuẩn đoán bị tâm thần nên không thể chăm sóc bọn trẻ.
Khi Natasha 13 tuổi, mẹ nuôi của chị hoang báo với cơ quan phúc lợi địa phương rằng chị bị bệnh tâm thần để trục lợi tiền trợ cấp.
Và Barnevernet dùng chính thông tin gian dối này để tước đi quyền làm mẹ của chị.
Hai bé gái sinh đôi mới chỉ sinh ra được vài giờ.
Được đưa thẳng vào trung tâm chăm sóc trẻ để chờ được nhận nuôi.
Mẹ chúng, chị Natasha quyết tâm chứng tỏ mình đủ năng lực làm mẹ với sự trợ giúp của luật sư.
Tôi lật lại các hồ sơ và phát hiện ra Natasha chưa từng được chẩn đoán về thần kinh.
Tất cả những gì cô ấy trải qua là một bài kiểm tra IQ.
Nó kết luận rằng cô ấy bị thiểu năng trí tuệ.
Có rất nhiều câu chuyện như của vợ chồng Natasha.
Mỗi năm khoảng 1.500 đứa trẻ ở Na Uy bị tách khỏi cha mẹ đẻ.
Phần lớn các trường hợp này là thích đáng.
Nhưng ngày càng nhiều cặp cha mẹ quả quyết rằng họ mất con mà không rõ nguyên nhân.
Nhóm cha mẹ này có những câu chuyện khác nhau nhưng đều chung nhau bi kịch mất quyền nuôi con.
Hôm nay, họ tham vấn các luật sư và chuyên gia tâm lý để giành lại con.
Con của anh chị bị lấy đi lúc mới 2 ngày tuổi nên rủi ro rất cao là con bé có thể đã được nhận nuôi.
Chúng tôi thậm chí không có cơ hội để chứng tỏ mình là cha mẹ xấu hay cha mẹ tốt.
Con bé bị cướp đi lúc mới 2 ngày tuổi.
Ai biết nó sẽ được chăm sóc như thế nào.
Bà Nevenet khẳng định họ chỉ cách ly những trẻ em là nạn nhân của bạo lực hoặc lạm dụng hoặc ở trong những tình huống nguy hiểm.
Nhưng những người cha mẹ này cho rằng họ bị phán quyết bất công, rằng nhà chức trách lạm quyền.
Nhà bẩn, sức khỏe kém, có rất nhiều thứ trong báo cáo của họ sai lệch và tôi hoàn toàn có thể chứng minh điều ngược lại.
Tôi nghĩ nếu bạn kiểm tra bất kỳ gia đình Na Uy nào, bạn cũng có thể phát hiện ra những lỗi nhỏ.
Người tổ chức buổi gặp mặt hôm nay là một trong 170 chuyên gia đang kiến nghị lên chính phủ Na Uy rằng hệ thống bảo vệ trẻ em của họ có quá nhiều thiếu sót.
Nghiên cứu của chúng tôi cho thấy hệ thống hoạt động tốt khoảng 80%, nhưng 20% còn lại không ổn chút nào.
Đó chính là những trường hợp phát sinh ra các bi kịch gia đình.
Chính tôi khi còn làm cho Barnevernet từng chứng kiến nhiều trường hợp trẻ em bị đem đi không vì lý do gì cả.
Hệ quả là cả một gia đình suy sụp.
Phải gọi là gì nhỉ?
Là những đứa trẻ bị đánh cắp mới đúng bản chất.
Một số gia đình nhập cư cảm thấy nguồn gốc chủng tộc là nguyên nhân duy nhất khiến họ bị mất con.
Tỷ lệ các cặp đôi nhập cư bị tước quyền làm cha mẹ cao gấp 4 lần so với người bản địa.
Tổng thống Cộng hòa Séc từng lên truyền hình so sánh hệ thống chăm sóc trẻ em của Na Uy với chương trình nhân giống chủng tộc của Đức Quốc xã.
Việc bị cư xử bạo lực, bỏ rơi hay lạm dụng là những nguyên nhân chính khiến nhiều trẻ em Na Uy được cách ly khỏi cha mẹ đẻ.
Thế nhưng đôi khi mức độ của các hành vi này không nghiêm trọng như trong các báo cáo.
Một hành động đơn giản như phát vào mông đứa trẻ vốn được chấp nhận ở nhiều nước phát triển lại bị coi là phạm pháp ở Na Uy.
Và những người cha người mẹ chót đánh đòn con hoàn toàn có thể bị tước quyền nuôi dưỡng trẻ vĩnh viễn.
Quy định có phần quá cứng nhắc khiến nhiều người quyết hành động để thay đổi.
Để cho những đứa trẻ có cơ hội chia sẻ suy nghĩ và trải nghiệm với những người hoạch định chính sách.
Anh Samson.
Ra ở Ethiopia, châu Phi, nhưng sống ở thủ đô Oslo, Na Uy từ nhỏ.
Hôn nhân của Samson đổ vỡ và tòa xử vợ cũ anh được quyền nuôi các con.
Thế nhưng các quan chức của Barnevernet đã đến và mang chúng đi.
Anh chuyển đến căn hộ một giường ngủ nhỏ bé này để dành tiền đòi lại con.
Lý do họ đưa ra là các con tôi cần giúp đỡ và điều kiện sống của chúng không bảo đảm.
Thế nhưng họ không hề thông qua ý kiến của tôi.
Họ không coi tôi như một người chăm sóc toàn thời gian cho lũ trẻ.
Mỗi khi tôi nghe thấy đứa trẻ nào đó.
Gọi cha ngoài phố, tim tôi lại nhói lên.
Samson được giáo dục, là người Công giáo và có một công việc thu nhập tốt.
Nhưng anh không thể chứng minh được với các viên chức của Barnevernet mình là một người cha tốt.
Vì một câu nói của con gái anh, cô bé nói với các quan chức rằng từng bị cha mẹ đẻ đánh đòn.
Mẹ nó thừa nhận đã từng phát nó vào mông khi nó nghịch.
Nhưng tôi thì chưa đánh các con một lần nào, chưa bao giờ.
Nhưng vì là người gốc.
Phi, người ta dễ liên tưởng tôi với bạo lực.
Họ sẽ nghĩ, ồ, anh ta là người châu Phi, ở đó họ đánh con cái thường xuyên.
Những lời buộc tội cơ quan bảo vệ trẻ em Na Uy làm việc tắc trách không chỉ dừng lại ở những nhóm nhỏ.
Vài tháng qua, cuộc chiến giữa những người cha mẹ và Barnevernet đã lan ra phạm vi toàn cầu.
Một gia đình Na Uy bị tước đoạt đi 5 đứa con, sự việc đã thổi bùng phẫn nộ ở nhiều nước.
Tại các quốc gia như Ireland, Australia.
Các cuộc diễu hành phản đối nhà chức.
Trách Na Uy đã được tổ chức.
Hãy dừng hoạt động của Barnevernet.
Quá đủ rồi.
Biết bao người đã bị tổn thương.
Biết bao đứa trẻ đã bị giật khỏi vòng tay cha mẹ.
Những thiếu niên này đang chia sẻ suy nghĩ của các em.
Về cách để cải thiện hệ thống bảo vệ trẻ em của Na Uy.
Các em đã được nuôi dưỡng ở các trung tâm bảo vệ trẻ em của nước này.
Và tự bản thân các em nhìn nhận được điều hợp lý và chưa hợp lý.
Em nhớ rằng khi cảnh sát và các nhân viên bảo vệ trẻ em đến.
Em không biết là mình có quyền lựa chọn.

Khi người lớn được hỏi về hoạt động của Barnevernet.
Thay vì trả lời, các anh không quan tâm đến nguyện vọng của bọn trẻ.
Họ lại nói, các anh không quan tâm chúng tôi nghĩ gì.
Nhưng thực tế đây là dịch vụ bảo vệ trẻ em.
Tất cả những đứa trẻ này thừa nhận các em được tách khỏi cha mẹ là đúng.
Bị lơ là, đánh đập hoặc lạm dụng thường là những nguyên nhân chính.
Nhưng như trong trường hợp con của Samson.
Việc đánh vào mông đứa trẻ lại là nguyên nhân đủ để khiến một người cha mất quyền nuôi con.
Ở Na Uy, trẻ em không được đặt dưới tình huống khẩn cấp nếu bị tát nhẹ hay đại loại thế.
Chúng tôi chỉ phản ứng với những trường hợp xâm phạm thân thể nghiêm trọng.
Nhưng ông Einar Salvesen, người từng làm việc cho Barnevernet, lại khẳng định ngược lại.
Nếu bạn phát vào mông con bạn, nó có thể bị cách ly vĩnh viễn khỏi bạn.
Bạn chỉ có thể gặp nó một năm hai lần.
Mỗi lần 2 tiếng.
Dưới sự giám sát nghiêm ngặt.
Sau rất nhiều nỗ lực pháp lý suốt 7 tháng, Natasha và Eric, cặp vợ chồng bị lấy đi hai bé gái sinh đôi đã giành lại con mình.
Năm đầu tiên trong đời mỗi đứa trẻ là vô cùng quan trọng.
Vậy mà chúng tôi đã không thể ở bên các con trong 7 tháng.
Hai đứa nhỏ đã bị bắt cóc và Barnevernet phải xin lỗi chúng tôi.
Khi làm sai, họ buộc phải xin lỗi.
Ai cũng biết điều đó.
Hai vợ chồng đã lấy lại được con, nhưng kỹ năng làm cha mẹ của họ thì vẫn đang bị giám sát chặt chẽ.
Nếu Barnevernet phát hiện bất kỳ vấn đề gì trong tương lai, bi kịch mất quyền làm cha mẹ hoàn toàn có thể tái diễn với họ. It seems like a happy ending, but I'll find out later there's more heartache to come.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình Từ Đông sang Tây của truyền hình nhân dân.